Nhằm kịp thời động viên chia sẻ khó khăn với người dân vùng lũ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã kiểm tra công tác khắc phục hậu quả lũ lụt.
Và thăm hỏi động viên bà con xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đồng chí Vương Đình Huệ gửi lời thăm hỏi và trao quà của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tới bà con nhân dân đang chịu cảnh ngập úng trên địa bàn xã Phương Mỹ.
Đồng chí ghi nhận và đánh giá cao tinh thần bốn tại chỗ của chính quyền địa phương.
Các lực lượng vũ trang, người dân địa phương đã phát huy tinh thần chủ động bảo vệ tính mạng.
Tài sản, đùm bọc, giúp đỡ, hỗ trợ nhau trong thiên tai, đồng thời yêu cầu cấp ủy, chính quyền địa phương.
Tuyệt đối không để xảy ra thiệt hại về người, bảo đảm tối đa tài sản của người dân.
Chuẩn bị sẵn sàng thuốc men, dự phòng xử lý hiệu quả các vấn đề môi trường, dịch bệnh sau lũ.
Có phương án khôi phục sản xuất cho người dân, thống kê thiệt hại để báo cáo chính phủ xem xét.
hỗ trợ, bảo đảm sản xuất ngay sau khi nước rút.